cách chức ủy viên ban chấp hành đảng bộ tỉnh hải dương nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm đối với đồng chí nguyễn trọng hưng

khai trừ đảng đối với đồng chí phạm mạnh cường

Sép Zone Linh Trung. Tuyên án bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC, phó chủ tịch hội đồng thành viên công ty Sép Zone 15 năm tù về tội tham ô tài sản. Tổng hợp hình phạt 19 năm tù trước đó trong một vụ án khác, bị cáo chấp hành hình phạt chung là 30 năm tù. Công ty trách nhiệm hữu hạn Sépzon Linh Trung là công ty liên doanh giữa Việt Nam và Trung Quốc, vốn điều lệ là 17 triệu đô la Mỹ.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, công ty IBC là đại diện phía Việt Nam góp 50%.
Công ty IBC cử ba thành viên là người đại diện vốn nhà nước tại công ty Sépzon Linh Trung, gồm Tề Trí Dũng, Lê Hoàng Minh và Trần Thiện Trung.
Bị cáo Tề Trí Dũng với tư cách là tổng giám đốc IBC hiểu rõ quy định trách nhiệm của mình là phải nộp tiền thưởng thù lao về tổng công ty.
Tuy nhiên, để chiếm đoạt, bị cáo Dũng đề nghị các thành viên hội đồng thành viên công ty Safezone lập bản phân phối lợi nhuận năm 2016 và 2017.
Không có tên mình mà để Minh và Trung ký nhận thay, sau đó giao lại cho mình.
Với cách này, bị cáo Dũng đã chiếm hưởng 60.000 đô la Mỹ.
Ngoài ra còn chiếm đoạt các khoản tiền thù lao họp hội đồng thành viên là 10.000 đô la Mỹ.
Tại tòa hôm nay, bị cáo Dũng thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Bị cáo cho rằng toàn bộ số tiền trên đều chi cho hoạt động xã hội từ thiện của công ty.
Ngoài vụ án này, bị cáo Dũng còn bị cáo buộc cùng nhiều đồng phạm bán rẻ 149 nền đất.
Hơn 24.500 m hai tại dự án An Phú Tây gây thiệt hại 127 tỷ đồng.
Hồi tháng 6, cựu tổng giám đốc IBC bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm tuyên phạt.
9 năm tù trong vụ bán rẻ 9 triệu cổ phần Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ bức tường đang thi công bị đổ sập.
Khiến 5 người tử vong, 6 người bị thương xảy ra tại nhà máy chế biến thực phẩm.
Thuộc công ty Savic Food Việt Nam, khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương, tỉnh Bình Định.
Đã quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Trong xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Qua điều tra ban đầu và qua công tác khám nghiệm hiện trường, Công an tỉnh Bình Định xác định.
Bức tường được xây độc lập, cao, khẩu độ rất rộng, không đảm bảo tính ổn định của công trình.
Khi xảy ra gió lốc vào chiều qua đã dẫn đến việc bức tường bị đổ sập, gây thương vong nhiều người.
Cơ quan kiểm định đã lấy mẫu bê tông bức tường bị đổ sập đưa đi kiểm định để phục vụ công tác điều tra.
Cục Hải quan tp Hcm vừa kịp thời ngăn chặn vụ vận chuyển trái phép ngoại tệ ra nước ngoài.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi, tạm giữ vật chứng là 1 triệu đô la Mỹ.
Qua công tác soi chiếu hành lý và các biện pháp.
Nghiệp vụ, lực lượng chức năng phát hiện hai hành khách xuất cảnh có biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra thực tế, phát hiện mỗi hành khách mang theo một vali.
Trong mỗi vali có 6 cọc giấy phủ bằng hóa chất màu đen nhằm qua mặt.
Quá trình soi chiếu của cơ quan hải quan.
Bên trong ẩn chứa hình ảnh tờ tiền mệnh giá 100 usd.
Không nhìn thấy được số series và được bọc ni lông bên ngoài.
Tổng số tăng vật là ngoại tệ mệnh giá hơn 1 triệu đô la Mỹ.
Hơn 5 kg thuốc lắc trị giá hơn 2,5 tỷ đồng.
Là vật chứng trong chuyên án ma túy vừa được công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Đây là số lượng thuốc lắc lớn nhất mà Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ trong thời gian vừa qua.
Ba đối tượng bị bắt giữ bao gồm Lê Văn Trường, Lê Thị Thu Huyền và Võ Ninh.
Ngày 9 tháng 9, Võ Ninh bị bắt quả tang đang tàng trữ trái phép chân ma túy.
Tại khu phố 3, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ 357 viên thuốc lắc.
Ninh khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy trên mua của Trường và Huyền với giá là 20 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, công an tỉnh Đồng Nai bắt và khám xét nơi ở của Trường và Huyền.
Thu giữ gần 10 viên thuốc lắc loại MDMA.
Có trọng lượng hơn 5 kg cùng nhiều hung khí tự chế.
Số ma túy trên Trường mua về phân lẻ bán cho người nghiện ở tỉnh Đồng Nai và các tỉnh phía Nam.
Sốt cao, ho, khò khè có thể kèm theo viêm kết mạc mắt và rối loạn tiêu hóa, có biểu hiện khó thở.
Khi trẻ có các biểu hiện này, phụ huynh cần đặc biệt lưu tâm.
Bởi rất có thể là trẻ đã mắc adenovirus.
Từ đầu năm cho đến ngày 12 tháng 9 thì tổng số ca nhiễm adenovirus được ghi nhận tại Bệnh viện Nhi Trung ương là 400.
Nhiều hơn cả năm 2021 và tăng hơn 44,1% so với cùng kỳ.
Trong đó đã có 6 ca bệnh tử vong.
Riêng từ tháng 8 đến nay, số ca bệnh adeno tại bệnh viện này đã tăng đột biến.
Tại phòng điều trị này, chủ yếu là các bệnh nhi trong tình trạng khá nặng, viêm phổi do adenovirus.
Gây suy hô hấp, sốt kéo dài hơn 2 tuần, tổn thương phổi.
Trong khi đó, theo thống kê của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Chỉ tính riêng trong tuần từ ngày 5 tháng 9 đến ngày 11 tháng 9.
Bệnh viện đã ghi nhận 151 trường hợp dương tính với adenovirus.
Tăng gần 2,2 lần so với tuần trước đó.
Có bạn nhiễm viêm phổi rất là nặng thì phải điều trị về suy hô hấp, phải hỗ trợ bằng thở oxy.
Có bạn phải thở máy.
Có một số bạn thì chỉ viêm mức độ viêm nhẹ thôi.
Thì các bạn có thể cai dần oxy và tự thở và có thể xuất viện sau khoảng 7 đến 14 ngày.
Các bác sĩ cho biết bệnh do adenovirus gây ra xuất hiện quanh năm.
Đặc biệt vào thời điểm giao mùa xuân hè hoặc thu đông.
Tuy nhiên, năm nay số trẻ nhập viện do virus này lại tăng đột biến.
Các bệnh nhi nhập viện với các biểu hiện sốt cao, ho, khò khè.
Có thể kèm theo viêm kết mạc mắt và rối loạn tiêu hóa.
Có trẻ có biểu hiện khó thở.
Các nước ở trên thế giới cũng nghiên cứu nhiều.
Và người ta cho thấy rằng cái viêm phổi do adeno có thể trở thành dịch, và những cái dịch này thông thường là nó hay tăng lên ở những.
các bệnh viện có thể kèm theo viêm kết mặt mắt và dối loạn tiêu hóa
các bệnh viện có thể kèm theo viêm kết mặt mắt và dối loạn tiêu hóa
Tính thường có nguy cơ cao nhiễm virus này do có sức đề kháng kém.
Trong khi đó, thời gian ủ bệnh khoảng từ 8 đến 12 ngày.
Và đây là thời kỳ chưa biểu hiện triệu chứng rõ ràng.
Nên không thể nhận biết dấu hiệu cụ thể.
Chúng ta cần phải đảm bảo một cái chế độ dinh dưỡng đặc biệt cho trẻ.
Khi mà trẻ có sức đề kháng tốt thì trẻ sẽ có thể chống lại.
Đỡ nhiễm những cái virus đường hô hấp cũng như là cái virus khác.
Chúng ta phải cho trẻ khuyến cáo bú sớm.

Trong 6 tháng đầu là nuôi con hoàn toàn bằng sữa mẹ.
Cho bú kéo dài được đến 2 tuổi là càng tốt.
Khi mà trẻ ăn dặm rồi thì phải ăn chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Các bác sĩ khuyến cáo hiện ở nước ta chưa có vaccine phòng adenovirus.
Vì vậy, trẻ cần đeo khẩu trang khi ra ngoài, tránh tiếp xúc với người bị ốm.
Nếu trẻ có biểu hiện bất thường về hô hấp.
Cha mẹ cần đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám, chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Tránh các biến chứng nguy hiểm có thể xảy ra.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao.
Từ đêm qua cho đến sáng nay, trên địa bàn tỉnh Lào Cai xảy ra mưa, mưa vừa, mưa to, gây ra lũ quét.
Đặc biệt tại địa bàn các xã Nghĩa Đô, Vĩnh Yên, Tân Tiến thuộc huyện Bảo Yên.
Đã xuất hiện lũ ống tại các dòng suối gây thiệt hại đến người dân.
Thống kê sơ bộ đã có 12 nhà ở bị thiệt hại do mưa lũ.
Hơn 51,5 hectare lúa và hoa màu bị vùi lấp.
Một công trình giao thông thủy lợi, trường học, cầu, ngầm tràn.
Bị đứt gãy sạt lở.
Một số tuyến đường bê tông xi măng tại các xã thị trấn bị sạt lở ta luy dương với khối lượng nhỏ.
Ubnd các xã thị trấn đã chủ động huy động lực lượng tại chỗ và nhân dân tại thôn bản.
Chủ động khắc phục, ước tính tổng thiệt hại gần 6 tỷ đồng.
Chính quyền địa phương yêu cầu các xã thị trấn kiểm tra rà soát các hộ dân sinh sống.
Ở những vị trí nguy cơ thiên tai nguy hiểm.
Bao gồm khu vực sườn dốc, ven sông suối, khu vực bờ đập hồ chứa thủy lợi, thủy điện.